Ngày thứ hai liên tiếp, Philippines xác nhận kỷ lục mới về COVID-19 khi số ca mắc mới tăng thêm 28.707 ca, nâng tổng số ca mắc COVID-19 của đất nước lên hơn 2,9 triệu ca. Theo Bộ Y tế Philippines, có tới 99% tương đương 28.512 ca nhiễm mới được báo cáo trong vòng 14 ngày.
Hầu hết các trường hợp là ở vùng thủ đô Manila và tỉnh Calabarzon, trung tâm Luzon.
Tỷ lệ dương tính trong các xét nghiệm COVID-19 ở Philippines cũng đã tăng kỷ lục.
Với 44% ca mắc, cao hơn nhiều so với tiêu chuẩn 5% mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO đề ra.
Như một chỉ số kiểm soát sự lây truyền virus ở bất kỳ quốc gia nào.
Trên toàn quốc, công suất sử dụng giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19 vẫn ở mức an toàn nhưng đang tăng dần.
Tại vùng đô thị Manila, tỷ lệ lấp đầy của tất cả các loại giường bệnh đều trên 50% và giường bệnh COVID-19 ở mức 65.
Các ca mắc COVID-19 tại Philippines tái bùng phát trong 3 tuần qua sau khi biến thể Omicron xâm nhập.
Thủ đô Manila, nơi đang chứng kiến mức tăng đột biến về số ca mắc COVID-19, đang ở trong mức cảnh báo 3 kể từ ngày 3 tháng 1.
Nhiều khu vực sau đó được đặt dưới mức kiểm dịch nghiêm ngặt hơn cho đến ngày 15 tháng 1 như các tỉnh lân cận Rizal, Bulacan, Laguna và Cavite cũng như 14 khu vực khác.